Mặc dù đã nhiều lần phải sửa chữa, thế nhưng gần đây mặt cầu Thăng Long lại tiếp tục có những dấu hiệu xuống cấp hư hỏng nghiêm trọng hơn.
Trong khi đó thì đây lại là tuyến đường có mật độ giao thông rất cao.
Vì vậy, những hỏng hóc nghiêm trọng trên cầu đang tiềm ẩn rất nhiều nguy cơ mất an toàn đối với người tham gia giao thông.
Theo thống kê, mặt cầu Thăng Long hiện nay có đến hơn 10.000 m hai cần phải được sửa chữa.
Trên mặt cầu hiện đã xuất hiện nhiều vết lún, nứt kéo dài dọc theo chiều dài của cầu.
Những vết lún nứt này tạo thành những ổ trâu, ổ gà khiến cho các phương tiện lưu thông trên cầu gặp khó khăn.
Tiềm ẩn rất nhiều rủi ro về tai nạn giao thông.
Các khe có giãn nối các nhịp cầu bị hư hỏng chỉ được sửa chữa tạm bằng những tấm thép phủ lên.
Lan can hỏng cũng chưa kịp sửa chữa và rung lắc rất mạnh mỗi khi có xe đi qua.
Được biết, Bộ Giao thông Vận tải đã chỉ đạo các cơ quan chức năng có liên quan nghiên cứu và đưa ra những giải pháp sửa chữa triệt để.